Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Giao thông Vận tải và Tổng Công ty Đường cao tốc Việt Nam.
Chính thức triển khai hệ thống giám sát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Bằng hình ảnh trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Hệ thống giám sát xử lý vi phạm bằng hình ảnh sẽ tự động phát hiện và ghi nhận các hành vi vi phạm.
Qua đó lực lượng chức năng sẽ tiến hành xử lý theo hai hình thức: xử phạt nóng và xử phạt nguội.
Đây là tuyến đầu tiên được áp dụng hình thức giám sát tự động.
Hệ thống sẽ ghi nhận các vi phạm của lái xe.
Khi đến các điểm thu phí, hệ thống sẽ tự động phát cảnh báo để lực lượng chức năng ghi nhận và xử lý.
Gần 60 camera được lắp đặt, trong đó có 42 camera được lắp tại 22 vị trí nhằm phát hiện lỗi vi phạm của lái xe.
Sáu camera đặt tại 6 trạm thu phí nhằm phát hiện các phương tiện hết hạn đăng kiểm.
Lực lượng trên đường thì không đủ để kiểm soát được, do vậy cho nên vẫn có nhiều trường hợp vi phạm mà không được phát hiện.
Còn riêng trong trường hợp này.
Máy móc thiết bị đặt trên các tuyến giao thông thì tự động để phát hiện các vi phạm và cảnh báo cho thông báo cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Có thông qua hệ thống thông báo cho lực lượng cảnh sát giao thông đến để kiểm tra và xử lý cái này.
Theo đánh giá, hầu hết camera hoạt động được trong tất cả điều kiện thời tiết khác nhau, kể cả ban đêm, trời mưa hay sương mù.
Công nghệ xử lý hình ảnh phục vụ nhận dạng biển số tự động với độ chính xác tuyệt đối.
Đặc biệt, có thể nhận dạng được biển số trong nhiều tình huống khó như biển số xe bị mờ sơn, biển số.
Số xe bị bụi bẩn, biển số không được rõ nét. Nếu mà không có cái camera của nhà nước cũng như là pháp luật đưa ra thì chắc chắn là các đồng chí lái xe, có nhiều đồng chí sẽ chạy nhanh vượt ẩu. Nhà nước lắp camera thì đương nhiên là cái đấy là để răn đe tất cả các đồng chí lái xe phải chấp hành cái đúng cái tốc độ mình.
Việc sử dụng hệ thống camera giám sát tại các tuyến cao tốc nhằm góp phần nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông của người tham gia giao thông.
Đồng thời giúp lực lượng cảnh sát giao thông kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.